Với địa phương đang sôi động các dự án đầu tư như huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Công tác giải phóng mặt bằng luôn được xác định là điểm nóng, là nhiệm vụ quan trọng.
Với sự vào cuộc quyết liệt, đôn đốc giám sát thường xuyên của chính quyền địa phương.
Công tác giải phóng mặt bằng thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Cuối năm 2018, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đi vào hoạt động.
Đây được xem là niềm tự hào của người dân Quảng Ninh nói chung.
Cũng như người dân huyện Vân Đồn nói riêng.
Để có được niềm vui đó, không thể không nhắc tới sự hợp tác của đa số người dân trên địa bàn xã Đoàn Kết.
Cũng như công tác dân vận, tuyên truyền tốt của Đảng bộ, chính quyền địa phương cơ sở.
Gia đình anh Vũ Kim Tuấn từ chỗ phản đối gay gắt, gửi đơn khiếu kiện lên Tòa án Nhân dân tối cao.
Sau khi được chính quyền các cấp giải thích, tạo điều kiện tái định cư, ổn định công ăn việc làm.
Đã hợp tác bàn giao đất để dự án cảng hàng không được về đích đúng tiến độ.
Chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Thì làm cái sân bay lớn thì gia đình là cũng sẵn sàng hy sinh những cái phần còn lại để mà đi để cho làm cái cảng hàng không cho nó hoàn thành cái tiến độ.
Còn về cái phần của gia đình ấy, đòi hỏi thêm về cái quyền lợi.
Đòi hỏi thêm về cái 5 lần hạn mức về gia đình là mua bán.
Cái lúc đó thời điểm bấy giờ giữa bố mẹ mua bán là có giấy tờ.
Nhưng mà không được coi như là huyện và tỉnh.
Gia đình cũng đã phải khiếu kiện lên tòa.
Án cấp cao, sau đó về thì cuối cùng lại quay về làm đơn khiếu nại.
Thì huyện đã cùng với tỉnh là đã chấp nhận cái đền cái 5 lần hạn mức cho gia đình.
Hiện tại ở xã Đoàn Kết có khoảng 10 dự án đang được triển khai.
Tất cả các nhà đầu tư đều đòi hỏi mặt bằng phải được bàn giao đúng thời hạn.
Vì vậy, Đảng bộ chính quyền xã đã hết sức khéo léo.
Bắt nhịp nhanh với công việc mới có thể giải quyết được những bài toán khó.
Phát huy sức mạnh của đoàn kết.
Phương và phát huy sức mạnh của vai trò lãnh đạo của Đảng và Mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể.

Trong công tác tuyên truyền vận động nhân dân là thực hiện công tác là giải phóng mặt bằng.
Trong đó là có cái đầu tiên là cái công bố quy hoạch.
Sau đó là cái công bố cho nhân dân biết cái quy hoạch.
Cái thứ hai là công bố là cái chủ trương thông báo thu hồi đất và các cơ chế chính sách.
Sau đó là vận động nhân dân cùng với thôn xóm, vận động nhân dân.
Thực hiện cái việc chấp hành cái việc kiểm đếm và đặc biệt là sau khi mà có cái thông báo chủ trương thu hồi
Thì thực hiện cái việc quản lý trên địa bàn, quản lý tốt cái việc mà không để xảy ra cái việc xây dựng mới, phát sinh thêm những cái mà giá trị nó phát sinh, tránh gây lãng phí và cho cái kinh phí của nhà nước.
phát sinh thêm những cái mà giá trị nó phát sinh tránh gây lãng phí cho cái kinh phí của lãnh đất
năm hai nghìn mười tám và hai nghìn mười chín huyện vân đồn thực hiện năm mươi bốn dự án với tổng diện tích đất một hai trăm hai mươi năm hectare
Ha, phải thu hồi hơn
319 hộ bị ảnh hưởng.
Cho đến thời điểm này, với sự minh bạch, trách nhiệm, thực hiện đồng thời rất nhiều giải pháp.
Công tác giải phóng mặt bằng ở huyện Vân Đồn đã có sự chuyển biến tốt.
Tạo điều kiện thu hút đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.